Dịch COVID-19 tiếp tục khiến thế giới âu lo khi số ca nhiễm vọt lên trên 590.000 ca.
Trong đó gần 27.000 người tử vong. Số ca tử vong tại Italia và Tây Ban Nha lập kỷ lục mới.
Trong khi Mỹ vượt ngưỡng 100.000 ca nhiễm.
Có tới 969 người chết do COVID-19 tại Italia trong ngày 27 tháng 3.
Mức tử vong kỷ lục của nước này từ khi dịch bệnh bùng phát. Số ca tử vong ở Italia cao nhất.
Thế giới và giao động trong mức 10% trên tổng số ca nhiễm. Dịch COVID-19 tại Tây Ban Nha.
Diễn biến cũng ngày càng phức tạp khi nước này ghi nhận tới 773 ca tử vong trong 24 giờ qua.
Hiện tổng số ca tử vong trong đại dịch COVID-19 ở Tây Ban Nha đã lên tới con số 5.138 người.
Chỉ đứng sau Italia.